Di chuyển bằng cách cúi thấp người.
Cần kiểm tra nhiệt độ cửa trước khi mở cánh cửa.
Nếu cháy to trong nhà, tìm cách ra ngoài ban công và hô hoán tìm sự trợ giúp từ những người xung quanh.